Và chương trình ngày hôm nay, thứ năm ngày 16 tháng 8.
Vâng thưa quý vị, cơn bão số 4 có những diễn biến mới, đổi hướng và di chuyển tăng tốc, mạnh dần hơn.
Và thông tin chi tiết thì chúng tôi sẽ đề cập đến sau một ít phút nữa.
Còn ngay sau đây hãy cùng bắt đầu chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay với phần điểm qua những tin chính.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đến 4 giờ ngày 17 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc, 106,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Ở huyện đảo Bạch Long Vĩ và Cô Tô, từ trưa và chiều, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển trên vịnh Bắc Bộ cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên.
Toàn bộ vùng biển Vịnh Bắc Bộ, toàn bộ vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, phía Bắc vĩ tuyến 19 độ Vĩ Bắc.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Từ nửa đêm nay đến trưa mai 17 tháng 8, vùng tâm bão với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Nhìn nhận về bão số 4, ông Hoàng Đức Cường, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thông tin.
Bão đổi hướng di chuyển, tăng tốc và mạnh dần hơn.
Từ đêm nay ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 17 tháng 8, mưa lớn dồn dập ở khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Trọng điểm là ở Đông Bắc, Tây Bắc Bộ, Nam Sơn La, Hòa Bình và Nghệ An.
Cảnh báo mực nước lũ trên sông Bùi ở Chương Mỹ, Hà Nội có thể ở mức báo động 2, gây ngập úng.
Song mức độ không nghiêm trọng bằng đợt lũ vào trung tuần tháng 7 vừa qua.
Vì vậy, Hà Nội cần theo dõi sát diễn biến mưa, mực nước tại các khu vực thấp trũng để chủ động phòng tránh.
Đặc biệt lưu ý phối hợp tốt giữa các địa phương trong việc chỉ đạo, điều hành chống ngập úng đô thị, bơm nước ra sông Đáy, sông Nhuệ.
Các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Thanh Hóa, Nghệ An cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tính đến 16 giờ chiều ngày 15 tháng 8, Hồ Thủy điện Sơn La mở một cửa xả đáy, Thủy điện Hòa Bình mở 3 cửa xả đáy, Thủy điện Tuyên Quang mở một cửa xả đáy.
Ngoài ra có hơn 101 hồ chứa lớn và 1.945 hồ chứa nhỏ khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã đầy nước, 234 hồ chứa sung yếu.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai kiến nghị thành lập các đoàn công tác đi kiểm tra, chỉ đạo, đôn đốc các địa phương ứng phó với bão và mưa lũ sau bão.
Ba đoàn gồm đoàn 1 kiểm tra Quảng Ninh, Hải Phòng, đoàn 2 kiểm tra Nam Định, Thái Bình, Thanh Hóa, đoàn 3 kiểm tra hệ thống đê sông.
Trong khi đó, tại Bình Định vào trưa ngày hôm qua 15 tháng 8, tàu cá BD 96768 TS đã đưa 4 thuyền viên gặp nạn trên biển cập cảng Mũi Tấn, thành phố Quy Nhơn an toàn.
Trước đó, bốn thuyền viên khi đang hành nghề trên biển thì gặp sóng to gió lớn.
Nên tàu bất ngờ bị phá nước và nhanh chóng bị chìm.
Rất may sau khi phát tín hiệu cấp cứu, có tàu cá hoạt động gần đó đã phát hiện, cứu vớt và sơ cứu kịp thời, đưa tất cả vào đất liền để chữa trị.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã làm các thủ tục tiếp nhận, sơ cứu ban đầu và chuyển các ngư dân gặp nạn lên cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tại di tích quốc gia đặc biệt Thành Điện Hải, Bảo tàng Đà Nẵng đã tổ chức chương trình nghệ thuật Nghe hiện vật kể nhằm hướng đến kỷ niệm 160 năm Ngày Nhân dân Đà Nẵng đại diện cho nhân dân cả nước mở đầu cho cuộc kháng chiến chống liên quân Pháp Tây Ban Nha xâm lược.
Cách đây 160 năm, ngày 1 tháng 9 năm 1858, tiếng súng đại bác trên 16 chiến hạm của đội quân viễn chinh phương Tây.
cách đây một trăm sáu mươi năm ngày một tháng chín năm một nghìn tám trăm năm mươi tám tiến súng đại bắc trên mười sáu chiến hạm của đội quân viễn trên phương tây ban nha xâm lược một nghìn tám trăm năm mươi tám hai nghìn mười tám
Trước việc Ủy ban nhân dân phường Quang Trung đã cho phá dỡ để xây mới chợ và thu từ 9 đến 18 triệu đồng một người một lô chỗ ngồi, dù chưa được phê duyệt, chúng tôi đã đến làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố, tuy nhiên không nhận được câu trả lời.
Đến thời điểm hiện tại, chợ tạm vẫn hoạt động bình thường, các tiểu thương đã tự dựng lại lều tre để bán hàng, nhưng bất cập vẫn chưa được giải quyết.
Và việc thu phí chỗ ngồi tại chợ vẫn được phường này tiến hành bình thường.
Chúng ta vừa trải qua một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới với rất nhiều những thông tin, những vấn đề nóng đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Và ngay sau đây thì những đồng nghiệp từ phía Nam sẽ chuyển đến cho quý vị những thông tin kinh tế và một không gian văn hóa giải trí tại đây.
Xin được mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Mai Cường xin chào hai biên tập viên Vi Anh và Phương Thảo.
Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng là Đặng Hoàng Bách, sinh năm 1995, ngụ quận Bình Tân để điều tra làm rõ hành vi cướp tài sản.
Qua kiểm tra, công an xác định Bách dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm gây án, nam thanh niên này có sử dụng ma túy.
Bước đầu Bách khai nhận khoảng 14 h ngày 13 tháng 8, Bách đi vào chi nhánh ngân hàng nằm trên đường Nguyễn Sơn, phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú, tp Hcm với ý định cướp tiền.
Bách rút dao uy hiếp nhân viên và yêu cầu phải đưa tiền.
Sau đó nhân viên ngân hàng bấm chuông báo động cho bảo vệ.
Lúc này Bách thấy một vị khách nam đang giao dịch liền rút dao uy hiếp.
Vì khách hoảng sợ nên đã đưa cho nam thanh niên số tiền khoảng 700.000 đồng.
Sau đó, đối tượng thản nhiên ngồi tại chỗ để đếm tiền.
Công an quận Tân Phú cùng bảo vệ ngân hàng đã có mặt tiến hành khống chế bắt giữ đối tượng cùng tan vật đưa về trụ sở.
Thưa quý vị, Công an quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng là Phan Hiệp Cường, sinh năm 1993, quê Bình Định để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Rạng sáng ngày 15 tháng 8, một người phụ nữ đang ngồi ở phòng chăm sóc khách hàng tầng trệt khu H, bệnh viện Từ Dũ, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Chị Thảo có để một túi sách gần người thân đang nằm ngủ dưới nền gạch.
Một lúc sau, đối tượng Cường đến vờ hỏi thăm rồi lục lọi lấy tiền cùng điện thoại và bỏ trốn.
Qua hình ảnh camera, lực lượng bảo vệ bệnh viện Từ Dũ đã bắt giữ đối tượng Cường và bàn giao cho công an xử lý.
Sự việc là lời cảnh báo đối với người dân khi đến thăm khám tại các bệnh viện, nơi tập trung đông người.
Đặc biệt vào buổi tối, nhiều đối tượng xấu có thể trà trộn lợi dụng lúc người dân nghỉ ngơi ngủ say tại các hành lang bệnh viện để trộm tài sản.
Chuyển sang lĩnh vực kinh tế, thưa quý vị và các bạn.
Nhiều khó khăn cũng như các bất cập trong chính sách bảo hiểm xã hội đã được các doanh nghiệp thẳng thắn nêu ra trong buổi đối thoại giữa doanh nghiệp với lãnh đạo bảo hiểm xã hội diễn ra vào hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điển hình hiện nay là vấn đề rà soát sổ bảo hiểm xã hội để trả lại cho người lao động tự quản lý.
Được nhiều nơi cho rằng khá bất cập cho hoạt động kiểm tra quá trình bảo hiểm xã hội của từng người lao động của các doanh nghiệp.
Vấn đề của công ty mình cũng có gặp rồi nhưng mình đã giải quyết xong rồi.
Tức là khi mà rà soát sổ cho người lao động thì có những trường hợp giống như mấy đơn vị cũng đã phản ảnh là nó thiếu quá trình của những cái quá trình của người lao động làm cho đơn vị trước.
Thì nó sẽ không có, nó chỉ có quá trình hiện tại của công ty hiện tại thôi, còn quá trình trước nó sẽ bị mất rất là nhiều.
Thì chính là cái người mà chịu trách nhiệm về vấn đề bảo hiểm xã hội tự rà soát và kiểm tra cho người lao động thì mới phát hiện được cái vấn đề đó.
Còn nếu mà không kiểm tra kỹ thì sẽ không biết được là họ bị sót quá trình.
Khi nhận được cái sổ để trả cho người lao động thì có một số người lao động mà có cái quá trình làm việc ở các cái tỉnh thành phố khác thì hiện nay là trong cái tờ rời trả về thì chưa.
Thì cái việc này thì nó cũng có xảy ra, tuy nhiên thì nó cũng không nhiều và chúng tôi cũng sẽ có làm việc cụ thể với các cái đơn vị đó.
Bởi vì hiện nay thì cái cơ sở dữ liệu của ngành bảo hiểm xã hội đã tập trung cả nước.
Như vậy thì chúng tôi sẽ lấy cái quá trình ở người lao động đã tham gia ở các tỉnh khác để chúng tôi tích hợp vào cái tờ rơi này.
Và chúng tôi sẽ in bổ sung để gửi lại cho người lao động.
Bên cạnh việc giải quyết các khó khăn và thắc mắc của các đơn vị, đại diện lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh còn thông tin đến các doanh nghiệp về các chính sách.
Cũng như quy định mới liên quan tới nội dung cơ bản của Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi năm 2014 hay Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi và các quy định khác liên quan tới lĩnh vực bảo hiểm.
Thưa quý vị, chiều tối ngày 15 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, nhạc sĩ Nguyễn Văn Chung cùng đông đảo nghệ sĩ đã giới thiệu.
Album Thương Con.
Thương cả cuộc đời, khai mạc cho các dự án âm nhạc mùa Vu Lan báo hiếu.
Thương con thương cả cuộc đời đánh dấu album thứ 20 trong 15 năm sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Văn Chung.
Giữ nguyên phong cách ballad nhẹ nhàng cùng lời bài hát đậm tính tự sự, 10 ca khúc trong album là 10 mẫu chuyện về cha mẹ và con mà nhạc sĩ Nguyễn Văn Chung góp nhặt từ cuộc sống hàng ngày.
Những lần nghịch ngợm của hai cha con khiến mẹ phiền lòng, đến giấc mơ về ngày không còn mẹ đều là cảm hứng mới mẻ để Nguyễn Văn Chung cho ra đời sản phẩm lần này.
Cũng là một người sáng tác nhưng thực sự Bách nể Chung với những ca khúc như thế này. Bởi vì.
Rất là tự nhiên như những câu chuyện trong nhà mọi người nói với nhau, nhưng mà được nói bằng âm nhạc.
Nếu mà đạt được tới cái sự tối giản rồi ấy, thì nó cũng là một dạng đỉnh cao.
Và Trung đã làm được điều đó từ bài này qua bài khác, có rất nhiều tác phẩm rồi.
Đây là một cái món quà nhân dịp lễ Vu Lan tôi muốn gửi đến cho tất cả mọi người.
Thì món quà này được thiết kế như là một cái khung hình, mọi người có thể dán hình gia đình của mình lên bìa album và để trưng trong phòng khách.
Thì chúng hy vọng là cái món quà này sẽ giúp cho chúng ta nhớ lại những cái tình yêu, những cái sự quan tâm lo lắng của cha mẹ dành cho chúng ta thường ngày.
Để mà chúng ta yêu thương cha mẹ nhiều hơn, chú ý đến cha mẹ.